Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn.
Thiết lập vùng phong tỏa để tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 từ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 6.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai thiết lập vùng phong tỏa để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Đối với một phần ấp Hậu Lân thuộc xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và một phần khu phố 1, 2, 5, 6, 7 thuộc thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn.
Thời gian thực hiện là 14 ngày kể từ giờ ngày hôm nay, 25 tháng 6 năm 2021.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào.
Các khu vực thực hiện phong tỏa, đảm bảo cung ứng đầy đủ các nguồn nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực thực phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.
Bên cạnh đó, để thực hiện tốt chỉ đạo nêu trên, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các sở ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân các địa bàn giáp ranh căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao hỗ trợ huyện Hóc Môn.